Công an nhân dân trung thành tận tụy vì sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ. Phong trào thi đua được tính từ ngày 15 tháng 8 năm 2022 đến hết ngày 16 tháng 2 năm 2023 và được chia làm hai đợt. Thông qua phong trào thi đua đặc biệt nhằm đẩy mạnh công tác giáo dục chính trị tư tưởng, giáo dục truyền thống 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh vệ công an nhân dân, để mỗi cán bộ chiến sĩ không ngừng thấm nhuần đạo đức cách mạng, phát huy truyền thống vẻ vang của đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, giữ vững bản lĩnh chính trị, sẵn sàng vượt qua mọi khó khăn thử thách, bảo vệ tuyệt đối an toàn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các mục tiêu trọng yếu, các sự kiện chính trị đặc biệt quan trọng.
Cùng với đó, việc tổ chức phong trào phải được triển khai thực hiện đồng bộ, thường xuyên, liên tục với nhiều biện pháp cụ thể, sinh động, sát với tình hình thực tế và đặc thù của đơn vị, không phô trương, hình thức nhằm cổ vũ, động viên, khích lệ cán bộ chiến sĩ tích cực tu dưỡng, rèn luyện, phấn đấu lập nhiều thành tích, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Cũng trong sáng ngày 15 tháng 8, Cục Công nghiệp An ninh Bộ Công an đã tổ chức Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cục lần thứ hai, nhiệm kỳ.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, tuổi trẻ Cục Công nghiệp An ninh luôn phát huy cao độ vai trò xung kích, sáng tạo, đoàn kết, nỗ lực phấn đấu hoàn thành thắng lợi các nội dung, mục tiêu, phương hướng đề ra trong nghị quyết Đại hội Đoàn Thanh niên lần thứ nhất.
Cán bộ đoàn viên đã không ngừng rèn luyện, phấn đấu và trưởng thành về mọi mặt. Nhiều hoạt động tích cực trong công tác đoàn đã đem lại nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Qua đó, nhiều tập thể cá nhân điển hình xuất sắc trong rèn luyện công tác đã được Bộ Công an, Trung ương Đoàn và Đoàn Thanh niên Bộ Công an biểu dương và tặng thưởng nhiều phần thưởng cao quý.
Với khẩu hiệu Tuổi trẻ Cục Công nghiệp An ninh, bản lĩnh, tiên phong, đoàn kết, sáng tạo và phát triển trong nhiệm kỳ tới, Tuổi trẻ Cục Công nghiệp An ninh tiếp tục đổi mới, nâng cao hiệu quả công tác giáo dục của đoàn, tổ chức sâu rộng, đa dạng, hiệu quả các phong trào hành động của tuổi trẻ và các phong trào thi đua, nâng cao vai trò của tổ chức đoàn trong hỗ trợ đoàn viên thanh niên, đồng thời chú trọng công tác xây dựng đoàn về tổ chức, tích cực tham gia xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Đại hội đã bầu Ban chấp hành nhiệm kỳ 2017-2022 và bầu đoàn đại biểu dự Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Bộ Công an lần thứ 21.
Xác định vai trò quan trọng của công nghiệp an ninh trong nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và phát triển kinh tế đất nước.
Nằm trong đề án phát triển công nghiệp an ninh giai đoạn 2021-2025, tầm nhìn 2030, Cục Công nghiệp An ninh đã chủ trì phối hợp với các doanh nghiệp trong và ngoài ngành.
Để phát triển, nghiên cứu, sản xuất thử nghiệm các sản phẩm công nghiệp an ninh lưỡng dụng không mang tính chất bí mật.
Nghiệp vụ của ngành công an, đáp ứng phục vụ yêu cầu công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đây là vỏ tàu được làm hoàn toàn bằng công nghệ mới là vật liệu PPC. Với tính năng ưu việt, nhẹ hơn trước, chống chìm, chống lật, chịu được sóng ngang, chịu được va đập và an toàn cho người sử dụng.
Cục Công nghiệp An ninh Bộ Công an đã liên kết cùng công ty Việt Tiến có trụ sở tại huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định, sản xuất các loại tàu chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, tàu tuần tra, tàu chở quân.
Vật liệu PVC này thì nó rất là ưu việt là nó nhẹ hơn nước. Thế và khi mà áp dụng cho tàu công vụ mà cho ngành công an thì để ví dụ săn bắt tội phạm.
Thế thì cái vận tốc mà chạy có thể tốc độ lên tới 4 5.

Tập đoàn đã làm chủ công nghệ được hoàn toàn thì giá thành nó chỉ bằng 1/3 so với nhập ngoại.
Còn đây là dòng xe chữa cháy và cứu nạn cứu hộ với nhiều công nghệ tiên tiến của công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Khuê.
Với ứng dụng công nghệ chữa cháy phun sương dạng hạt nano thì việc dập tắt đám cháy tại các công ty nhà máy lớn hay các trạm xăng dầu đem lại hiệu quả rất cao so với công nghệ bọt nước thông thường.
Hiện công ty Minh Khuê đã cung cấp ra thị trường hơn 60 xe phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cỡ lớn, trong đó riêng cung cấp cho công an các địa phương là 15 xe.
Công nghệ phun chữa cháy nano cũng là một cái sản phẩm công nghệ mới hiện nay.
Xe mini là đối tượng của cái sản phẩm để phục vụ là trong cái ngõ hẻm và các cái khu dân cư mà khó tiếp cận bằng các phương tiện cơ giới có kích thước lớn.
Tuy nhiên với chữa cháy mini thì người ta có thể khai thác thêm các nguồn chữa cháy, ví dụ như là bể nước và các cái nguồn nước sẵn có ao hồ.
Thì người ta cũng tích hợp vào cái phương án để mà giúp cho quá trình chữa cháy được thuận lợi hơn.
Qua cái công tác nghiên cứu các sản phẩm của Cục Công nghiệp An ninh thì tôi nhận thấy những sản phẩm này rất thiết thực trong cái công tác phục vụ lực lượng phòng cháy chữa cháy nói chung và phục vụ thị trường trong nước.
Những cái sản phẩm này Cục Công nghiệp An ninh kết hợp cùng doanh nghiệp trong nước thì sẽ được rất nhiều cái lợi thế về mặt thứ nhất về mặt giá cả, thứ hai về mặt chất.

Công nghiệp an ninh cũng đang khảo sát, lấy ý kiến và đưa ra thị trường các sản phẩm lưỡng dụng khác như cửa thép chống cháy, các loại vật tư, quần áo bảo hộ phòng cháy chữa cháy.
Tất cả đều được sản xuất trong nước với giá thành phù hợp, đáp ứng nhu cầu nội địa hóa, đạt tiêu chuẩn về phòng cháy chữa cháy.
Cục Công nghiệp An ninh đã thành lập tổ công tác tiến hành khảo sát, đánh giá tính năng ưu việt của các sản phẩm.
Từ đó nghiên cứu, chế tạo, sản xuất thử nghiệm một số trang thiết bị, phương tiện có tính năng tiên tiến, hiện đại để trang bị cho các đơn vị.
Xác định cái vai trò quan trọng của công nghiệp an ninh trong cái sự nghiệp xây dựng lực lượng công an hiện đại vào năm 2030.
Thì công nghiệp an ninh phải đi trước, đón đầu và xây dựng một cái thế trận cho cái cuộc cách mạng trong công nghiệp an ninh.
Và đặc biệt là xây dựng cái đội ngũ cán bộ quản trị doanh nghiệp, quản trị sản xuất.
Cũng như đào tạo lực lượng lao động có tay nghề cao và sản xuất trên dây chuyền tự động hóa.
Đầu tư sản xuất các trang thiết bị phương tiện để đảm bảo cung cấp đủ cho lực lượng công an một cách chủ động.
Và hạn chế quá trình nhập khẩu hàng hóa, phương tiện phục vụ cho lực lượng công an.
Có thể khẳng định, đề án tổng thể phát triển công nghiệp an ninh giai đoạn 2021-2025.
Mới đi được hơn 1/3 chặng đường nhưng đã đạt được những kết quả đột phá.
Trong đó xác định lựa chọn lĩnh vực công nghiệp an ninh là thế mạnh của lực lượng công an nhân dân.
Để đầu tư phát triển thành lĩnh vực mũi nhọn.
Điều này cũng có ý nghĩa vô cùng quan trọng theo tinh thần nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Xác định mục tiêu đến năm 2030.
Công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự.
Lực lượng chức năng tỉnh Sơn La vừa phá thành công chuyên án ma túy.
bắt quả tăng đối tượng lầu a rùa sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
1997, trú tại bản Thảm Chẩu, xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Mở rộng đấu tranh chuyên án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
Đã tạm giữ khẩn cấp ba đối tượng khác.
Có liên quan trong vụ án bao gồm Thảo A Đại, chú tại tỉnh Sơn La.
Giàng A Si và Giàng A Tỉnh cùng chú tại tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ gồm ba bánh heroin có trọng lượng là 966,24 gram.
Cùng một số tăng vật liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận Lầu A Rủa.
Vận chuyển thuê số ma túy trên cho Giàng A Si.
Từ khu vực giáp ranh giữa xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Và xã Bó Sinh, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đến bến xe khách Sơn La với giá là 15 triệu đồng.
Để si đem bán cho Thảo A Đại.
Còn Giàng A Tỉnh nhận nhiệm vụ khi thấy có lực lượng chức năng.
Thì báo cho Si. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Bình Dương, đối tượng Nguyễn Minh Dũng.
Trú tại thành phố Thủ Dầu Một đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Dũng là một trong bốn thanh niên trong nhóm dùng mã tấu đe dọa.
Để cướp bánh trung thu vào dạng sáng ngày 12 tháng 8.
Sau khi gây án thì ba thanh niên trong nhóm.

Ba thanh niên bị bắt trước đó là Mai Hoàng Phước, Nguyễn Thành Nhân.
Và Nguyễn Đức Trí Dũng cùng chú tại thành phố Thủ Dầu Một.
Như tin đã đưa thì sáng ngày 12 tháng 8.
Nhóm này đã mang mã tấu đến cửa hàng bánh trung thu.
Trên đường đại lộ Bình Dương đe dọa nhân viên chiếm đoạt.
Năm hộp bánh và hai lồng đèn. Khám xét nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan điều tra thu giữ một số hộp bánh trung thu.
Lồng đèn, xe ô tô cùng nhiều hung khí tự chế.
Nhóm này không có nghề nghiệp, thường xuyên tụ tập ăn nhậu.
Sử dụng các chất kích thích, sau đó thực hiện hành vi gây dối.
Hủy hoại tài sản. Qua kiểm tra nhanh, các đối tượng đều dương tính.
Với ma túy, một số đối tượng có liên quan trong các vụ án.
Cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn.
Thưa quý vị, theo báo cáo hàng tuần của Tổ chức Y tế Thế giới.
Who về diễn biến dịch covid mười chín trên toàn cầu.
Lần đầu tiên sau nhiều tháng qua, Việt Nam lại có tên.
Trong danh sách bốn nước có số ca mắc mới cao nhất.
Trong một tuần, chỉ xếp sau Nhật Bản, Mỹ và Hàn Quốc.
Tương ứng với số ca mắc mới gia tăng thì số ca nặng.
Và thở máy cũng tăng theo, cho dù là tốc độ tăng.
Và số ca nặng chưa ở mức tăng theo cấp số nhân như giai đoạn.
Bùng phát dịch trong năm 2021. Vậy nguyên nhân của tình trạng
Lây lan này là do đâu? Sau đây là một số ghi nhận của phóng viên ANTV.
Đi từng ngõ gõ từng nhà, vận động người dân đi tiêm chủng.
Thế nhưng nhiều người vẫn chỉ hoãn.
Không tiêm đợt này thì đợt sau tiêm, thế thôi.
nhưng mỗi ngày hà nội vẫn ghi nhận khoảng ba trăm linh ca mắc covid mười chín

Nội vẫn ghi nhận khoảng 300 ca mắc COVID-19, tức là nguy cơ lây lan trong cộng đồng vẫn rất cao. Ở các quốc gia có tỷ lệ mắc cao trên thế giới hiện nay.
Thì chủ yếu là do các dòng phụ của biến thể Omicron.
Là BA.4 và BA.
Còn ở Việt Nam thì các chuyên gia y tế cho rằng.
Với sự lây lan hiện nay, nếu không tuân thủ các biện pháp phòng dịch.
Thì Covid 19 sẽ có khả năng tái bùng phát.
Trước tình hình trên, thì Bộ Y tế đã đề xuất chính phủ.
Có các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Vậy làm thế nào để nâng cao hiệu quả trong vấn đề phòng chống dịch?
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi ngắn với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Giám đốc Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng.
nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng để có được những lời giải đáp.
Cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, thì hiện nay người dân còn khá chủ quan với dịch bệnh COVID-19.
Trong khi đó thì các ca tăng nặng cũng đang gia tăng.
Vậy thì theo ông thì Sở Y tế các tỉnh thành phố cần có những kế hoạch cụ thể ra sao?
Để tránh cái tình trạng quá tải hệ thống y tế ạ.
Tôi muốn nói rằng là cái số mà thông báo trên phương tiện đại chúng.
Thì chưa phải là con số thực tế.
Bởi vì rất nhiều những cái ca nhiễm mà người ta không xét nghiệm.
Hoặc là triệu chứng nhẹ người ta cũng không xét nghiệm.
Rồi những cái người mà có triệu chứng nhẹ thì cũng không khai báo y tế.
Thế và như vậy thì chúng ta không nên chủ quan.
Thế ở đây muốn nói về cái khía cạnh của các ngành y tế.
Thì tôi cho thứ nhất là chúng ta vẫn phải đề phòng và đánh giá.
Một cái nguy cơ luôn luôn bám sát.
Bởi vì chúng ta đang thực hiện cái chiến lược thích ứng an toàn.
Kiểm soát dịch có linh hoạt, kiểm soát dịch hiệu quả.
Để chúng ta vừa phòng chống dịch bệnh mà vừa làm ăn kinh tế.
Thì nguy cơ đến đâu chúng ta đáp ứng đến đó.
Chúng ta vẫn phòng chống dịch bệnh mà chúng ta không phải cấm đoán.
Thế thì chúng tôi muốn nói rằng là.
Việc mà tiếp cận với những bệnh nhân để mà làm sao phân loại.
Bệnh nhân nào được điều trị ở nhà, bệnh nhân nào cần vào viện.
Thì vẫn cứ phải vào viện.
Và chúng ta phải chú ý đến cái nhóm dễ bị tổn thương.
Ví dụ như người già, người mắc bệnh nền.
Thế và bên cạnh đó thì chúng ta có thể là chuẩn bị sẵn sàng kích hoạt.
Những cái khoa ở trong các cái bệnh viện.
Ví dụ như là bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến huyện.
Người ta có những khoa lây để gọi là đơn nguyên điều trị covid 19.
Thế và chúng ta chuẩn bị các cái phương tiện.
Là vấn đề oxy rồi vấn đề các cái thuốc và các cái máy thở vân vân.
Theo thống kê của Bộ Y tế thì hiện nay tỷ lệ tiêm chủng.
Tại các địa phương vẫn còn rất thấp.
Ông có cho rằng là chúng ta cần phải có những cái biện pháp.
Xử lý mạnh như là kỷ luật đối với các địa phương.
Mà để xảy ra cái tình trạng tiêm chủng thấp như vậy.
Hiện nay chúng ta chưa có cái xử phạt.
Và tôi cho rằng là đang là vấn đề là khuyến cáo.
Và tuyên truyền để người dân làm sao thực hiện.
Cái việc đi tiêm cho nó tốt.
Và trong thời gian qua thì cái giai đoạn đầu chúng ta.
Thực hiện rất tốt cái vấn đề này.
Thì chúng ta tiếp tục tuyên truyền vận động.
Và một số địa phương đi tận từng ngõ gõ từng nhà.
Và Thủ tướng cũng đã nói vấn đề không đủ vaccine.
Là do bộ ngành y tế.
Nhưng mà vấn đề không tiêm chủng được đạt tỷ lệ cao.
Đó là chính quyền các cấp.
Và tôi cho rằng là chính quyền cần phải chỉ đạo các ban ngành.
Chúng ta vào cuộc và động viên và nói rõ.
Cái tình hình dịch hiện nay cũng như là cái ích lợi.
Của việc tiêm vaccine để người dân tiêm đạt cái tỷ lệ cao.
Vậy thì ông có khuyến cáo.
Như thế nào tới người dân trong cái thời điểm.
Nhiều dịch bệnh lưu hành như hiện nay.
Cái việc mà đeo khẩu trang.
Rồi vấn đề khử khuẩn.
Là vô cùng quan trọng.
Và chính cái việc đeo khẩu trang và khử khuẩn.
không những nó phòng covid mười chín
Nó phòng nhiều các bệnh khác.
Nhưng mà trong vừa qua thì người dân cũng chủ quan lơ là.
Tôi là cái người mà tôi theo dõi.
Là việc mà chúng ta thực hiện 5K trước kia.
Thì nhiều người thực hiện tốt.
Không, đến bây giờ vẫn chưa nhiễm.
Thứ hai nữa là.
Chúng tôi nghĩ rằng cần phải tiêm vaccine.
Tiêm vắc xin là cái biện pháp bền vững nhất.
Như tôi nói vừa trên.
Kết hợp hai cái việc đó thì.
Chúng ta tổ chức thực hiện được.
Phòng bệnh tốt.
Một lần nữa cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và một số thông tin chính sách đáng chú ý.
Sẽ đến trong cụm tin ngay sau đây.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Vừa ký ban hành nghị quyết.
Về tiếp tục chi trả.
Hỗ trợ đối với người lao động.
Theo nghị quyết.
Sẽ sử dụng khoảng 1.155 tỷ đồng.
Từ kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Đến hết năm 2021.
Để tiếp tục chi trả hỗ trợ.
Đối với người lao động.
Đã nộp hồ sơ đúng thời hạn.
Thuộc đối tượng hưởng.
Theo nghị quyết số 03.
Về ban hành chính sách hỗ trợ người lao động.
và người sử dụng lao động.
Bị ảnh hưởng bởi đại dịch covid mười chín.
Từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Thời gian thực hiện chi trả hỗ trợ người lao động.
Hoàn thành chậm nhất vào ngày 10 tháng 9 năm 2022.
ngày mười năm tháng tám
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đã ký ban hành nghị quyết.
Về lộ trình tăng số lượng vaccine.
Trong chương trình tiêm chủng mở rộng giai đoạn.
2021-2030.
Theo đó, Chính phủ đồng ý.
Với lộ trình tăng số lượng vaccine.
Trong chương trình tiêm chủng mở rộng giai đoạn.
2021-2030 của Bộ Y tế.
Gồm tăng vaccine phòng bệnh do virus rota.

2022.
Vaccine phòng bệnh do phế cầu.
Từ năm 2025.
Vaccine phòng bệnh ung thư cổ tử cung.
Từ năm 2026.
Và vaccine phòng bệnh cúm mùa.
Từ năm 2030.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành.
Văn bản hợp nhất quy định chuyển trường.
Và tiếp nhận học sinh học tại các trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông.
Trong đó quy định việc chuyển trường.
Xin học lại của học sinh trung học cơ sở.
Trung học phổ thông.
Tiếp nhận học sinh Việt Nam.
Học tại các trường trung học ở nước ngoài.
Có nguyện vọng vào học các trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông ở Việt Nam.
Tiếp nhận học sinh người nước ngoài.
Có nguyện vọng vào học các trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông ở Việt Nam.
Mời quý vị cùng điểm qua các bài viết đáng chú ý.
Có trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Trong một điểm báo.
Nếu các quận, huyện, xã, phường Hà Nội.
Để xảy ra tụ điểm sản xuất kinh doanh trái phép.
Sử dụng bóng cười trong thời gian dài.
Không bị xử lý.
Thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Các đơn vị đó phải chịu trách nhiệm.
Thông tin được đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Lê Hồng Sơn.
Vừa ký văn bản yêu cầu các sở ngành quận huyện.
Tăng cường đấu tranh với tội phạm mua bán tổ chức.
Chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Và dịch vụ nhạy cảm về an ninh trật tự.
Xử lý vi phạm liên quan đến bóng cười trên địa bàn.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tình hình tội phạm mua bán tổ chức.
Chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Và dịch vụ nhạy cảm về an ninh trật tự.
Và các hành vi vi phạm liên quan đến bóng cười.
Có xu hướng gia tăng.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị đánh đúng.
Đánh trúng ổ nhóm, đường dây tổ chức.
Đối tượng chuyên nhập lậu, sản xuất, vận chuyển.
Buôn bán khí N2O.
Sử dụng với mục đích vui chơi giải trí.
Và mua bán vận chuyển.
Chứa chấp tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Kịp thời, nghiêm theo quy định của pháp luật.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Đăng tải bài viết có nhan đề.
Nhiều bất hợp lý trong quản lý kinh doanh xăng dầu.
Nội dung bài viết đề cập đến việc.
Bộ Công Thương vừa có báo cáo gửi thanh tra chính phủ.
Cung cấp thông tin phục vụ công tác thanh tra.
Việc chấp hành chính sách pháp luật.
Trong quản lý nhà nước về xăng dầu.
Trong đó chỉ ra những bất cập về quản lý.
Kinh doanh xăng dầu trong thời gian vừa qua.
Như dự trữ xăng dầu mỏng.
Cơ cấu.
Tính giá xăng dầu chưa hợp lý.
Buôn lậu xăng dầu, chất lượng xăng dầu diễn biến phức tạp.
Nổi lên là vụ việc.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Đồng Nai.
Triệt phá đường dây sản xuất.
Điều chế hơn 200 triệu lít xăng dầu giả.
Làm hóa đơn giả, hợp thức hóa xăng dầu giả.
Hay trước việc nhà máy lọc dầu.
Nghi Sơn cắt giảm công suất.
Giảm nguồn cung, biến động giá thế giới.
Gây nên hiện tượng khan hiếm xăng dầu.
Dẫn tới tình trạng buôn lậu xăng dầu gia tăng.
Chủ yếu tuyến biển như là Đông Bắc, miền Trung hay là Tây Nam.
Gói hỗ trợ trên 30.000 tỷ đồng.
Từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Là gói hỗ trợ trực tiếp.
Bằng tiền lớn nhất từ trước đến nay.
Thông tin được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị.
Đây là chính sách được nhận định là ban hành nhanh.
Rất trúng và rất cần thiết.
vào thời điểm năm hai nghìn hai mươi một
Khi dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Người lao động gặp khó khăn.
Ngay sau khi được ban hành.
Đã thực hiện chi.
Trả cho gần 13 triệu lao động.
Với số tiền là hơn 30.800 tỷ đồng.
Tuy nhiên, theo thống kê.
Sau ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Hạn cuối giải ngân gói hỗ trợ này.
Vẫn còn 414.000 lao động.
Đủ điều kiện.
Hưởng 1,8 đến 3,3 triệu đồng.
Đã nộp hồ sơ đúng hạn.
Nhưng chưa được nhận tiền.
Vừa qua, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đã ban hành thêm một nghị quyết.
Về sử dụng khoảng 1.155 tỷ đồng.
Từ kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Đến hết năm hai nghìn.
Để tiếp tục chi.
Trả hỗ trợ đối với người lao động.
Có thể nói rằng đây là một quyết định.
Rất kịp thời để tháo gỡ vướng mắc phát sinh.
Từ thực tiễn, đảm bảo sự công bằng.
Và quyền lợi cho người lao động.